Cập nhật ca mắc covid mười chín tối 28 tháng 4.
Không loại trừ khả năng xuất hiện biến chủng SARS-CoV-2 mới nguy hiểm hơn.
Giám đốc Hacinco khai gian dối, làm lây lan dịch COVID-19 được phục chức.
Bắc Kinh tăng cường cảnh giác với COVID-19 để tránh kịch bản như Thượng Hải.
Cảnh tượng dòng người chờ lấy mẫu trong chiến dịch xét nghiệm COVID-19 lớn nhất Bắc Kinh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới tối nay, ngày 28 tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 28 tháng 4 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 27 tháng 4 đến 16 h ngày 28 tháng
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 7.116 ca nhiễm mới.
Đều ghi nhận trong nước.
Giảm 888 ca so với ngày trước đó.
Tại 58 tỉnh thành phố.
Có 5.862 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 913.
phú thọ bốn trăm bảy mươi năm
Vĩnh Phúc bốn trăm mười.
Yên Bái ba trăm linh.
nghệ an hai trăm chín mươi hai
Lào Cai 288.
Hải Dương hai trăm.
Quảng Ninh 252.
tuyên quang hai trăm bốn mươi sáu
246, Thái Bình 224.
Đắk Lắc 214.
Thái Nguyên 209.
Bắc Cạn 173.
hưng yên một trăm sáu mươi năm
Nam Định.
164, Quảng Bình 157.
Bắc Ninh một trăm bốn mươi bảy.
Lâm Đồng một trăm linh.
đắk nông một trăm hai mươi ba
123, Hà Giang.
118, Cao Bằng.
112, Hà Tĩnh một trăm linh.

Lạng Sơn chín mươi.
Lai Châu chín mươi.
Ninh Bình 82.
Quảng Trị.
Thành phố Hồ Chí Minh 82.
Sơn La tám mươi.
Hòa bình tám mươi.
Đà Nẵng tám mươi.
Vĩnh Long bảy mươi.
Bình Phước bảy mươi một.
Bắc Giang bảy mươi.
Điện Biên 66.
Bình Định năm mươi.
Bến Tre năm.
Thanh Hóa năm.
Bình Dương năm mươi một.
Bà Rịa Vũng Tàu bốn mươi.
Phú Yên bốn mươi.
Tây Ninh 35.
Cà Mau ba mươi hai.
Quảng Ngãi 31.
Hải Phòng ba mươi.
Khánh Hòa hai mươi.
Đồng Tháp hai mươi.
Bình Thuận mười sáu.
Quảng Nam mười tám.
Thừa Thiên Huế mười.
Kiên Giang chín.
Trà Vinh 2, Đồng Nai 2, Cần Thơ 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai giảm hai trăm bốn mươi.
Đắk Lắc giảm 113.
Bắc Giang giảm một trăm linh ba.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
vĩnh phúc tăng một trăm mười chín
Hà Tĩnh tăng một trăm linh hai.
Đắk Nông tăng 82.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.

Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam.
Có 10 638 632 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.538 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm ghi nhận trong nước là mười sáu trăm ba mươi tám trăm tám mươi bảy ca nhiễm

39 486 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 584 454, Thành phố Hồ Chí Minh 608 200.

bắc giang ba trăm tám mươi năm một trăm linh ba

Tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 79 171 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 242 303 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là sáu trăm hai mươi.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 517 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 47 ca.
Thở máy không xâm lấn 12 ca.
Thở máy xâm lấn năm.

Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày 27 tháng 4 đến mười bảy h 30 ngày 28 tháng 4.
Ghi nhận 3 ca tử vong tại Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Tây Ninh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 7 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.037 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4 so với tổng số ca nhiễm.
tổng số ca tử vong xếp thứ hai mươi bốn trên hai trăm linh ca
tổng số ca tử vong xếp thứ hai mươi bốn trên hai trăm hai mươi bảy vùng lãnh thổ
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Theo Bộ Y tế, dự báo thời gian tới, dịch bệnh còn diễn biến khó lường trên thế giới.
Không loại trừ xuất hiện các biến chủng mới, lây lan nhanh hơn, nguy hiểm hơn.
Do đó, ngành y tế cho rằng vaccine vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch.
Đồng thời các địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng.
Chủ động xây dựng và triển khai các kịch bản, phương án đáp ứng với mọi tình huống dịch bệnh.
Và tuyệt đối không chủ quan, lơ là mất cảnh giác.
Theo ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, trong khoảng một tuần gần đây.
Từ 20 tháng 4 đến 26 tháng 4, trung bình thành phố ghi nhận 972 ca bệnh một ngày.
Giảm 28,9% so với kỳ báo cáo trước, trung bình 1.368 ca bệnh một ngày.
Từ mười sáu tháng 4, Hà Nội triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi.
Số trẻ được tiêm là 122.952 em, đạt bốn.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội nhận định, thành phố đã kiểm soát tốt tình hình dịch.
Trong đó hầu hết các xã phường thị trấn đã đưa cấp độ dịch về cấp độ 1.
Thành phố bước sang trạng thái bình thường mới.
Dự báo thời gian tới, dịch tại Hà Nội bước vào giai đoạn giảm.
Mạnh, với số ca mắc chuyển nặng tiếp tục giảm.
Tuy nhiên khó kết thúc sớm.
Do đó các địa phương cần quan tâm và điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín.
Nhằm giảm tỷ lệ bệnh nặng tử vong.
Tại buổi giao ban trực tuyến với các quận huyện của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội.
Diễn ra vào ngày 27 tháng 4, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Nhằm đảm bảo cho người dân thủ đô yên tâm nghỉ lễ và kỳ SEA Games 31 sắp tới diễn ra thuận lợi.
Thành phố yêu cầu các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Về phòng chống dịch COVID-19, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Ông Dũng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi với phương châm bảo đảm an toàn tiêm chủng theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện nay, Hà Nội về cơ bản đã kiểm soát được dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, dịch trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp, không loại trừ khả năng xuất hiện các biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Vì vậy mỗi người dân thủ đô nói riêng và người dân Việt Nam nói chung không nên quá chủ quan với dịch.
Vẫn nên tuân thủ những biện pháp chống dịch như khử khuẩn thường xuyên hay đeo khẩu trang khi tiếp xúc cộng đồng.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 vẫn đang được diễn ra ở các địa phương trên khắp cả nước.
Sáng 28 tháng 4, Đà Nẵng triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 đợt 2 cho trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thời gian tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một cho trẻ em từ 6 đến dưới mười hai tuổi, tùy theo địa điểm tổ chức tiêm.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 4 và ngày 3 tháng 5, thành phố sẽ triển khai tiêm tại cung thể thao Tiên Sơn.
Từ ngày 28 đến 29 tháng 4 và ngày 3 tháng 5 tổ chức tiêm tại Bệnh viện Ung Bướu, ký túc xá phía Tây.
Trung tâm văn hóa thể thao các quận Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang.
Ngoài ra, Đà Nẵng còn tiến hành tiêm vét cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Vào ngày 6 tháng 5 tại cung thể thao Tiên Sơn và ngày 4 tháng 5 tại các địa điểm tiêm còn lại.
Số liều vaccine được sử dụng trong đợt này là 14.800 liều, tương đương với 14.800 trẻ.
Loại vaccine được sử dụng là Moderna, liều lượng 0,25 ml.
Trước đó, từ ngày 22 tháng 4 đến 27 tháng 4, Đà Nẵng đã triển khai tiêm mũi 1 vaccine Moderna phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi. Số liều vaccine sử dụng trong đợt đầu là 10.300 liều.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Và theo dõi sát các phản ứng sau tiêm chủng.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị theo dõi sau tiêm chủng ít nhất 30 phút sau tiêm.
Hướng dẫn đối tượng tiêm chủng, phụ huynh, người giám hộ theo dõi trẻ chặt chẽ tại nhà.
Trong vòng 24 giờ và tiếp tục theo dõi trong vòng 28 ngày sau tiêm chủng.
Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu tiên sau tiêm chủng.
Về các dấu hiệu toàn trạng, tinh thần, ăn ngủ, thở, phát ban, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Thông báo cho nhân viên y tế nếu có dấu hiệu bất thường.
Liên hệ các bệnh viện hoặc các cơ sở y tế nếu sau tiêm chủng có biểu hiện sức khỏe bất thường.
Đến ngay bệnh viện hoặc cơ sở y tế gần nhất khi có một trong các dấu hiệu như.
Sốt cao từ 39 độ C trở lên, tím tái, khó thở.
Hoặc khi phản ứng thông thường kéo dài trên 24 giờ sau tiêm chủng.
Hiện vẫn chưa có trường hợp nào phản ứng quá nặng ở trẻ em sau tiêm.
Và tỷ lệ phản ứng nhẹ ở trẻ cũng rất ít.
Bên cạnh đó, biết được tầm quan trọng của việc bao phủ vaccine đối với sức khỏe cộng đồng.
Hy vọng trong tương lai, gần 100% trẻ em Việt Nam sẽ được tiêm đầy đủ vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, một khán giả đặt ra câu hỏi rằng.
Em của người ấy học lớp 6, mắc COVID-19, phải đi cách ly và đã xin phép nghỉ học online.
Cuối học kỳ, học sinh này bị hạ hạnh kiểm.
Mặc dù thường ngày là học sinh tích cực, chấp hành đầy đủ mọi quy định của nhà trường.
Khán giả trên hỏi, nhà trường đánh giá hạnh kiểm như vậy có đúng hay không?
Để trả lời cho câu hỏi trên, mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Về vấn đề này, Bộ Giáo dục và Đào tạo trả lời như sau.
Căn cứ mục A khoản 2 điều 8 Thông tư 22 năm 2021 TT BGDT ngày 20 tháng 7 năm 2021.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về đánh giá học sinh trung học cơ sở.
và học sinh trung học phổ thông để đánh giá kết quả rèn luyện.
đối với học sinh lớp sáu trong học kỳ một năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Kết quả rèn luyện của học sinh trong từng học kỳ và cả năm học được đánh giá theo một trong bốn mức.
Tốt, khá, đạt, chưa đạt.
Mức tốt, đáp ứng yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
và có nhiều biểu hiện nổi bật.
Mức khá, đáp ứng được yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Và có biểu hiện nổi bật nhưng chưa đạt được mức tốt.
Mức đạt, đáp ứng yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Mức chưa đạt, chưa đáp ứng được yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Học sinh thực hiện cách ly y tế do nhiễm covid mười chín theo quy định của địa phương.
Cần có báo cáo thông tin đến giáo viên, nhà trường theo quy định và thực hiện nhiệm vụ học tập trực tuyến.
Học tập qua truyền hình và các nhiệm vụ học tập do giáo viên triển khai trực tiếp đến học sinh.
Qua đó, nhà trường tổ chức đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh.
Theo khoản 1, điều 8, thông tư số 22 2021 tt bgdt.
A. Đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh.
Căn cứ vào yêu cầu cần đạt về phẩm chất chủ yếu và năng lực chung.
Theo các mức độ phù hợp với môn học, cấp học quy định trong chương trình tổng thể.
Và yêu cầu cần đạt với năng lực đặc thù quy định trong chương trình môn học.
Trong chương trình giáo dục phổ thông.
B. Giáo viên môn học căn cứ quy định tại điểm A khoản này nhận xét.
Đánh giá kết quả rèn luyện, sự tiến bộ, ưu điểm nổi bật, hạn chế chủ yếu của học sinh.
Trong quá trình rèn luyện và học tập môn học. C.
Giáo viên chủ nhiệm căn cứ quy định tại điểm A khoản này theo dõi quá trình rèn luyện.
và học tập của học sinh, tham khảo nhận xét, đánh giá của giáo viên môn học.
Thông tin phản hồi của cha mẹ học sinh, các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong quá trình giáo dục học sinh, hướng dẫn học sinh tự nhận xét.
Trên cơ sở đó nhận xét, đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh theo các mức quy định.
Hiện chưa đủ cơ sở khẳng định kết quả đánh giá rèn luyện cho học sinh trong câu hỏi này.
Là đúng hay không, do các dữ liệu mà vị khán giả trên cung cấp chưa đầy đủ.
Như thời gian thực hiện cách ly, có hay không thực hiện nhiệm vụ học tập khi cách ly y tế.
Mức độ đáp ứng phẩm chất và năng lực ở các môn học, hoạt động giáo dục.
Thông tin phản hồi của tổ chức và cá nhân có liên quan khi giáo viên chủ nhiệm lấy ý kiến.
Ngày 28 tháng 4, lãnh đạo Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà Hà Nội Hacinco xác nhận.
Ông Nguyễn Văn Thanh, người từng bị cách chức do vi phạm công tác phòng chống dịch COVID.
Mười chín hồi tháng 5 năm 2021, hiện đã được phục chức giám đốc công ty Hacinco.
Cách đây một năm, ông Nguyễn Văn Thanh cùng vợ là bệnh nhân mang mã số BN ba.
Có tiền sử đi du lịch tại Đà Nẵng từ 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5 năm.
Ngày 8 tháng 5 năm 2021, người vợ xuất hiện các triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh COVID-19.
Một ngày sau, vợ ông Thanh đi khám sàng lọc tại phòng khám đa khoa quốc tế Thu Cúc.
Nhưng phòng khám không tiếp nhận điều trị, tư vấn đi về.
ngày mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi
hai mươi một, ông Thanh xuất hiện triệu chứng.
Nên cả hai vợ chồng đi khám tại bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Được lấy mẫu làm xét nghiệm cho kết quả dương tính, phương pháp GeneXpert.
Theo báo cáo của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Hai người này không khai báo tiền sử dịch tễ.
Đến khám vì có triệu chứng ho, đau họng, không rõ sốt.
Hai bệnh nhân được đưa thẳng vào phòng cách ly.
và làm test kháng nguyên covid mười chín tại chỗ.
Khi có kết quả test nhanh dương tính.
hai vợ chồng mới khai tiền sử dịch tễ.
có đi Đà Nẵng từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5 năm 2021.
Và có triệu chứng ho, đau họng từ ngày sáu tháng 5.
Trước khi có kết quả dương tính sars cov hai.
Ông Nguyễn Văn Thanh đã tham gia nhiều sự kiện.
Ăn liên hoan, về quê và đã đi chơi golf hai lần.
Tại cuộc họp trực tuyến với ban chỉ đạo công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hà Nội.
vào chiều 13 tháng 5 năm 2021.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh.
Đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Vào cuộc xử lý hồ sơ.
BN 3634 Nguyễn Văn Thanh.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Lây bệnh cho người khác.
Chủ tịch Hà Nội nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Văn Thanh không khai báo y tế trung thực khi về từ Đà Nẵng.
Có yếu tố dịch tễ.
Nhưng vẫn tập trung đông người, liên hoan, gặp mặt.
Ngày 15 tháng 4 năm 2021.
Thành ủy Hà Nội ra quyết định.
Đình chỉ sinh hoạt cấp ủy 90 ngày.
Với ông Nguyễn Văn Thanh, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển nhà Hà Nội.
Bí thư Đảng ủy.
Giám đốc công ty đầu tư xây dựng số 2 Hà Nội.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2021.
Hội đồng thành viên Tổng công ty Hasinko.
Đã quyết định thống nhất kỷ luật cách chức.
Giám đốc công ty Hasinko.
Đối với ông Nguyễn Văn Thành.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19.
Tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, chính quyền Bắc Kinh Trung Quốc đã quyết định.
Đóng cửa một số địa điểm công cộng.
Và tăng cường giả soát dịch từ ngày hôm nay, 28 tháng 4.
Nhiều biện pháp tăng cường chống dịch này.
Được áp dụng nhằm tránh kịch bản tương tự như Thượng Hải.
Có thể xảy ra.
Thành phố Bắc Kinh mới đây đã quyết định áp dụng.
Nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ phải đóng cửa.
Toàn thành phố như Thượng Hải.
Giới chức Bắc Kinh đã phong tỏa một số khu dân cư.
Khu văn phòng và trường đại học.
Sau khi phát hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời đóng cửa một số địa điểm giải trí và du lịch.
Ngày 27 tháng 4.
Công viên giải trí Universal Studios.
Ở Bắc Kinh đã thông báo.
Họ sẽ yêu cầu du khách xuất trình kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Trước khi vào tham gia.
Quy định này đã được bắt đầu thực hiện từ ngày 29 tháng 4.
Bắc Kinh đã phát hiện ra một số trường hợp.
Dương tính với sars cov hai.
Trong số gần 20 triệu mẫu được lấy xét nghiệm.
Ngày 27 tháng 4.
Thành phố ghi nhận 50 ca nhiễm mới.
Tăng so với 34 ca một ngày trước đó.
Tổng cộng, tính từ ngày 22 tháng 4.
Bắc Kinh đã báo cáo hơn 160 trường hợp.
Hơn 1 phần 2 trong số đó nằm ở chiều dương.
Quận lớn của thủ đô với 3,45 triệu dân.
Các ca bệnh ở Bắc Kinh chủ yếu là học sinh.
và khách du lịch tham gia các tour dành cho người cao tuổi.
Bất chấp tỷ lệ ca nhiễm thấp.
Bắc Kinh vẫn lo ngại sẽ lặp lại kịch bản.
Chống dịch như ở Thượng Hải.
Trước đó, khi đợt dịch mới bắt đầu bùng phát.
Tại Thượng Hải, số trường hợp nhiễm mới.
Mỗi ngày được ghi nhận cũng dưới 100 ca vào đầu tháng 3.
Nhưng sau đó đã đột ngột tăng.
Theo cấp số nhân và chạm mốc hơn 700 ca.
Vào ngày 20 tháng 3.
Đến hết tháng 3, Thượng Hải báo cáo.
Hàng nghìn ca lây nhiễm mới, buộc chính quyền.
Phải phong tỏa toàn thành phố để dập dịch.
Cho đến nay, Bắc Kinh vẫn luôn cảnh giác.
Với đại dịch và cố gắng tránh làm.
Gián đoạn nền kinh tế khi cho phép.
Người dân đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Được đến nơi làm việc và phong tỏa.
Cục bộ các địa điểm phát hiện các ca lây nhiễm.
Bên cạnh đó, nhằm ngăn chặn cảnh.
Người dân đổ xô đi mua thực phẩm dự trữ.
Vì lo ngại tình hình đại dịch diễn biến xấu.
Cục Thương mại Bắc Kinh đã nhấn mạnh.
Thành phố có đủ nguồn cung cấp nhu yếu phẩm.
Hàng ngày ở thủ đô và các tuyến giao thông.
Đến nguồn cung cấp hàng hóa đang hoạt động bình thường.
Cơ quan này kêu gọi các nền tảng.
Thương mại điện tử chính tăng lượng hàng.
Dự trữ và bổ sung nhân lực để đáp ứng.
Nhu cầu gia tăng của người tiêu dùng.
Rút bài học từ phản ứng của Thượng Hải.
Bên cạnh tiến hành các biện pháp nghiêm ngặt nhất.
Về quản lý cộng đồng, Bắc Kinh còn xét nghiệm.
Sàng lọc đến gần 90% cư dân.
Nhằm chống lại biến thể Omicron.
Bắt đầu từ 26 tháng 4, thủ đô Bắc Kinh.
Của Trung Quốc đã tiến hành một đợt xét nghiệm.
Sàng lọc đến gần 90.
Cư dân nhằm chống lại Omicron.
Biến thể khiến dịch bùng phát dữ dội tại Thượng Hải.
Trong ảnh là người dân đứng xếp hàng bên ngoài.
Một điểm xét nghiệm tập trung ở Bắc Kinh.
ngày 25 tháng 4 năm 2022.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh khuyến nghị.
Các công ty làm việc từ xa.
Đồng thời đình chỉ các hoạt động đông người.
Như các buổi biểu diễn, sự kiện thể thao.
Và hội chợ thương mại.
Rút ra bài học từ phản ứng của Thượng Hải.
Trước sự bùng phát của biến thể Omicron.
Bắc Kinh đang tiến hành một cuộc chiến nhanh chóng.
Nhằm chống lại biến thể này.
Bằng các biện pháp nghiêm ngặt nhất về quản lý cộng đồng.
và các cuộc xét nghiệm acid nucleic lớn nhất từ trước đến nay.
Ba khu vực ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
đã được xếp vào những khu vực covid mười chín
Có nguy cơ cao ngày 27 tháng 4.
Và hai khu vực khác được xếp vào khu vực.
Có nguy cơ trung bình giữa bối cảnh.
Ngày càng nhiều ca mắc covid mười chín cho cộng đồng.
Được ghi nhận tại thành phố này.
Bắc Kinh đang tiến hành ba vòng xét nghiệm acid nucleic.
Từ ngày 25 đến 30 tháng 4.
Vòng xét nghiệm đầu tiên đã hoàn thành.
Với việc theo đuổi chính sách Zero Covid.
Các chuyên gia y tế Trung Quốc cho rằng.
Xét nghiệm acid nucleic hàng loạt.
Vẫn là phương pháp hiệu quả nhất trong việc sàng lọc.
Các ca nhiễm tiềm ẩn và ngăn chặn sự bùng phát.
Omicron trên quy mô lớn.
Động thái mở rộng phạm vi xét nghiệm cho thấy.
Bắc Kinh không muốn lặp lại vết xe đổ của Thượng Hải.
Nơi đã chờ khoảng một tháng.
và ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm mới phát động.
Lấy mẫu toàn thành phố vào đầu tháng 4.
Còn tại Thượng Hải.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 giảm dần.
Chính quyền thành phố Thượng Hải đang tăng cường nguồn lực.
Để cải thiện tỷ lệ tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 cho người cao tuổi.
Thống kê cho thấy.
Số ca nhiễm mới không biểu hiện triệu chứng.
Ở Thượng Hải trong ngày 27 tháng 4.

330 ca, giảm 22% so với một ngày trước đó.
và là mức thấp nhất trong 24 ngày.
Trong khi đó, số ca biểu hiện triệu chứng.
Cũng giảm khoảng 20%.
Trong bối cảnh việc lây nhiễm virus sars cov hai.
Vẫn được đánh giá là nghiêm trọng.
Mỗi quận ở Thượng Hải hiện đang kết hợp.
Giữa việc phòng ngừa và kiểm soát.
Với đẩy mạnh tiêm chủng.
Trong đó tập trung vào đối tượng người cao tuổi.
cũng trong ngày hai mươi bảy tháng bốn
Thượng Hải ghi nhận 47 ca tử vong.
Do mắc covid mười chín.
Có độ tuổi trung bình là 84.
Không chỉ vậy, hầu hết các ca tử vong.
Trong tổng số 285 người không qua khỏi.
Ở Thượng Hải trong năm nay.
Đều là người cao tuổi.
Trong đó nhiều người chưa tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín và có bệnh lý nền.
Nhà chức trách Thượng Hải cho biết.
Tính đến nay, 3,6 triệu người dân.
Trên 60 tuổi của nước này đã tiêm đủ liều cơ bản.
Chiếm 62% số dân trong độ tuổi đó.
Khoảng 38% số người trên 60 tuổi.
Đã tiêm mũi tăng cường.
Trong khi đó, ngày 28 tháng 4.
Chính quyền thành phố Quảng Châu.
đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Tiến hành xét nghiệm trên diện rộng.
Đối với 5,6 triệu người.
Sau khi phát hiện một ca nghi mắc covid mười chín.
Tại sân bay.
Trung tâm Công nghệ Hàng Châu.
Cũng đã yêu cầu 9,4 triệu người.
Trong tổng số 12,2 triệu người dân.
Xét nghiệm cứ 48 giờ một lần.
Nếu muốn lui tới các khu vực công cộng.
Và sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Với việc nỗ lực theo đuổi chính sách Zero Covid.
Thành phố Thượng Hải đang rất tích cực.
Áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Việc xét nghiệm, truy vết và dập dịch nhanh chóng.
để rồi số ca mắc liên tục giảm dần cho thấy.
Đây là dấu hiệu tích cực đối với thành phố này.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy đại dịch COVID-19.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân.
Ở nơi công cộng như xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.